Tin báo bé T tử vong tại trung tâm y tế thị xã Bến Cát. Các bác sĩ xác định bé T đã tử vong trước khi đến bệnh viện. Theo một số người dân, bà Hát đến địa điểm trên thuê nhà được vài tháng nay.
Do thất nghiệp nên bà Hát tự nhận giữ vài em nhỏ để chăm sóc.
Khi chăm sóc trẻ, bà Hát có nhờ con gái tên V sinh năm 2008 phụ chăm sóc.
Đại diện Phòng Giáo dục và Đào tạo thị xã Bến Cát cũng đã xác nhận có sự việc này.
Tuy nhiên, lãnh đạo đơn vị này cho biết nguyên nhân dẫn đến sự việc đau lòng vẫn đang được lực lượng công an điều tra làm rõ.
Cũng theo lãnh đạo đơn vị này, sự việc này xảy ra tại một nhà người dân nhận giữ trẻ tự phát.
Thời gian qua, đơn vị này cũng đã đề nghị Ủy ban nhân dân các phường xã và chỉ đạo các trường mầm non công lập tăng cường công tác nắm tình hình.
Quản lý không để người dân nhận giữ trẻ tự phát như thế này.
Tuy nhiên, do nhu cầu của người dân nên một số người không có công việc ổn định đã nhận chăm sóc trẻ nhỏ.
Việc nhận giữ trẻ tự phát rất khó quản lý vì hầu hết những người nhận giữ trẻ sinh sống đan xen trong các khu dân cư.
Họ nhận giữ chỉ vài bé như kiểu người thân giữ hộ.
Lãnh đạo phòng Giáo dục và Đào tạo thị xã Bến Cát cho biết, sự việc xảy ra quá đau lòng.
Sau sự việc này, một lần nữa cơ quan chức năng đã đề nghị Ủy ban nhân dân các phường xã tăng cường quản lý.
Nắm thông tin về các hộ dân nhận giữ trẻ tự phát.
Từ đó vận động tuyên truyền và xử lý nghiêm, không để tình trạng này xảy ra.
Thời gian gần đây liên tiếp xảy ra các vụ án mạng đau lòng.
Đáng chú ý hơn khi các đối tượng gây án thậm chí là máu mủ ruột thịt trong cùng gia đình.
Khiến dư luận không khỏi bàng hoàng, sửng sốt.
Đơn cử như vụ việc mới đây xảy ra trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Người cha bất ngờ dùng hung khí tấn công khiến cậu con trai tử vong tại chỗ.
Cụ thể vào lúc 8 giờ 15 phút cùng ngày, tại khối phố Câu Hà, phường Điện Ngọc, thị xã Điện Bàn, Quảng Nam.
Ông NTT, 47 tuổi, ở khối phố Câu Hà, bất ngờ dùng dao tác động vào người con trai là NQP.
Sinh năm 2023, ở cùng địa phương dẫn đến tử vong tại chỗ.
Sau đó, ông Tê dùng dao tự chấm dứt cuộc sống.
Và được người dân phát hiện đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Tuy nhiên do vết thương nặng nên ông Tê đã tử vong.
Tiếp nhận thông tin, lực lượng công an tỉnh Quảng Nam đã khẩn trương có mặt tại hiện trường để lấy thông tin khám nghiệm.
Hiện cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân xảy ra vụ án mạng này.
Chưa rõ nguyên nhân vụ việc, thế nhưng hành vi sát hại con trai ruột còn nhỏ tuổi là hành vi máu lạnh.
Mất nhân tính, gây hoang mang dư luận và cần chịu sự trừng phạt từ pháp luật.
Hy vọng lực lượng chức năng sẽ có bản án nặng tay dành cho đối tượng nhằm răn đe cũng như đảm bảo an ninh xã hội.
Tương tự như vụ việc trên, hẳn quý vị khán giả chưa thể quên vụ án cách đây một năm tại Đồng Nai gây rúng động dư luận lúc bấy giờ.
Cụ thể khoảng trưa ngày 11 tháng 9 năm 2023, hàng xóm nghe thấy tiếng khóc thét kêu cứu của trẻ con tại ngôi nhà ở tổ 11.
Khu phố 3, phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa.
Nghi có sự chẳng lành, họ kiểm tra thì phát hiện bên trong căn nhà có Lưu và hai con cái ruột.
Nhưng cửa bị khóa trái. Thời điểm này bé gái đang nằm bất động trên nền nhà.
Hàng xóm yêu cầu Nguyễn Tiến Lưu, 38 tuổi, ngụ tỉnh Bình Phước mở cửa, nhưng người đàn ông này không chịu.
Sự việc được trình báo công an phường.
Các cán bộ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh nhanh chóng có mặt, nhưng đối tượng vẫn bất hợp tác.
Lực lượng công an phải phá cửa khống chế và bắt giữ Lưu, đồng thời giải cứu cháu bé ra ngoài an toàn.
Còn cháu bé sinh năm 2013 đã tử vong.
Tại cơ quan công an, bước đầu Lưu khai nhận do mâu thuẫn với vợ là chị TTTV nên mua rượu về nhà uống.
Khi có ma men trong người, không làm chủ được hành vi, nên Lưu đã dùng tay tác động phần cổ con gái dẫn đến tử vong.
Và gửi lên một nhóm Zalo nơi vợ làm cùng.
Mới đây, khoa bỏng tạo hình thẩm mỹ Bệnh viện Trưng Vương Tp Hcm đã gửi báo cáo sự cố chuyên môn.
Nhiều ca tai biến thẩm mỹ mà nơi này tiếp nhận điều trị đến thanh tra Sở Y tế Tp Hcm theo quy định.
Được biết có bệnh nhân LTH 38 tuổi, ngụ thành phố Hà Nội bị nóng đỏ, sưng đau mông sau khi tiêm filler chất làm đầy.
Không rõ loại tại một cơ sở ở Hà Nội.
Tại bệnh viện, người phụ nữ được chẩn đoán có áp xe mông, phải mổ nạo filler và chăm sóc vết thương tích cực.
Ngoài ra, Bệnh viện Trưng Vương cũng báo cáo trường hợp của chị PTG, 47 tuổi, quê Bắc Ninh.
Tạm trú tại tp hcm, nhập viện trong tình trạng sưng đau vùng mi dưới mắt phải.
Nữ bệnh nhân kể cách đây vài năm, chị được một bệnh viện thẩm mỹ có bác sĩ Hàn Quốc.
Nằm trên địa bàn quận 10 tp hcm, thực hiện tiêm filler để làm đẹp, khử thâm vùng mi mắt.
Đầu năm 2024, chị Dê phát hiện da vùng mắt được tiêm filler vẫn khó chịu, có dấu hiệu lợn cợn, vón cục.
Nên đến một công ty bệnh viện thẩm mỹ quốc tế trên địa bàn quận Gò Vấp, tp hcm để chăm sóc da.
Tại đây, nhân viên cơ sở tư vấn cho người phụ nữ việc tiêm thuốc tan filler để xử lý tình trạng trên.
Chỉ sau một ngày tiêm thuốc, vùng mắt của chị Dê đau và sưng lên.
Nữ khách hàng quay trở lại cơ sở thẩm mỹ thì được cho uống thuốc một tuần.
Hơn một tháng sau khi thấy vẫn không cải thiện, chị Dê trở lại cơ sở thẩm mỹ ở quận Gò Vấp thông báo tình trạng.
Tuy nhiên, nhân viên nơi này cho biết mắt chị bị biến chứng là do việc tiêm chất làm đầy trước đây.
Nên sẽ không chịu trách nhiệm.
Khi không thể chịu nổi các cơn đau ở vùng mắt, người phụ nữ đến bệnh viện Trưng Vương cầu cứu.
Tại khoa bỏng, tạo hình thẩm mỹ, bệnh nhân được xác định đã bị áp xe vùng mắt, phải phẫu thuật xử lý gấp.
Quá trình điều trị, các bác sĩ rạch mở ổ thoát dịch mủ, bóc tách cắt bỏ các mô thâm nhiễm chất làm đầy cho bệnh nhân.
Hiện tại chị Dê vẫn phải theo dõi sát với vùng mắt phải băng kín, còn mắt trái cũng không thể mở ra hoàn toàn.
Ngoài ra tinh thần bệnh nhân cũng bị ảnh hưởng.
Đáng chú ý, khi chị Dê thông báo chẩn đoán tại bệnh viện Trưng Vương.
Người xưng là bác sĩ ở cơ sở thẩm mỹ lại khẳng định tiêm thuốc tan không gây áp xe mà do silicon cũ.
Người này sau đó bất ngờ chặn tài khoản của bệnh nhân.
Thạc sĩ, bác sĩ chuyên khoa 2 Đinh Phương Đông, khoa bỏng, tạo hình thẩm mỹ, Bệnh viện Trưng Vương chia sẻ.
Chỉ vài tuần gần đây, nơi này đã tiếp nhận từ 5 đến 10 trường hợp tai biến liên quan đến việc tiêm filler.
Bác sĩ Đông khẳng định, filler đã len lỏi vào các tổ chức dưới da sẽ không thể lấy hết hoàn toàn.
Sau một thời gian xử lý lại gây biến chứng.
Do đó bệnh nhân phải mổ nhiều lần, thời gian điều trị kéo dài với chi phí xử lý lớn.
Ngày 2 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tiếp tục xét xử bị cáo Trương Mỹ Lan.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và 85 bị cáo khác.
Trong phiên tòa ngày này, chủ tọa phiên tòa cho rằng lá thư của CEO tập đoàn lớn ở Hồng Kông, Trung Quốc.
Chưa được hợp pháp hóa lãnh sự nên không thể xem là một phần của luận cứ bào chữa.
Cụ thể, khi bào chữa cho bị cáo Trương Mỹ Lan, luật sư cho rằng ngày 13 tháng 4 năm 2022.
Ông Justin Chu, đại diện tập đoàn CK Asset Holding Limited, tập đoàn đầu tư lớn ở Hồng Kông, Trung Quốc.
Trong lĩnh vực bất động sản do tỷ phú Lý Gia Thành sáng lập.
Và ông Li Hao, đại diện tập đoàn Orix Nhật Bản và Trương Mỹ Lan, Trương Huệ Vân.
Có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Tại đây, hai tập đoàn này bày tỏ mong muốn tìm cơ hội đầu tư vào thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi nghe tin bà Trương Mỹ Lan bị bắt, ngày 27 tháng 3, ông Justin Chu viết thư gửi Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Bày tỏ những tình cảm tốt đẹp dành cho bà Trương Mỹ Lan và tạo điều kiện đàm phán để đầu tư các dự án của bà Lan.
Chủ tọa cho biết văn bản này chưa được hợp pháp hóa lãnh sự theo quy định.
Nên hội đồng xét xử không xem xét và nhắc nhở luật sư của bị cáo Trương Mỹ Lan không đề cập đến lá thư này.
Tránh để hiểu nhầm, truyền thông sai.
Về tranh luận xoay quanh việc định giá dự án Mũi Đèn Đỏ.
Viện kiểm sát đánh giá các luật sư đưa chứng thư thẩm định của công ty Savills là không phù hợp.
Vì chứng thư này thẩm định tài sản hình thành trong tương lai.
Với mong muốn khắc phục hậu quả, gia đình bị cáo Lan đã liên hệ với Quỹ đầu tư và Quản lý Tài sản hàng đầu châu Á.
Bên cạnh đó, với mong muốn được đề xuất giải pháp toàn diện liên quan đến SCB.
Bị cáo Lan mong muốn liên kết nhà đầu tư trên toàn cầu.
Bà Trương Mỹ Lan tin tưởng sự quan tâm của các quỹ đầu tư nước ngoài cho việc phát triển các dự án của Vạn Thịnh Phát.
Với 13 tài sản nằm ngoài danh mục kê biên sẽ được sử dụng để khắc phục hậu quả vụ án nếu có.
Gia đình bà Lan đề xuất làm việc với quỹ đầu tư để sử dụng chiến lược giải pháp khác nhau.
Chuyển nhượng dự án giá trị cao nhất.
Đồng thời gia đình bị cáo đề xuất bán chuyển nhượng với các tài sản thế chấp tại SCB.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật, mời quý vị cùng theo dõi.
Khoảng 8 giờ 30 phút ngày 2 tháng 4, các hộ dân phát hiện người phụ nữ rơi từ tầng cao của tòa trung cư.
Trên địa bàn phường Phú La, quận Hà Đông, Hà Nội xuống đất tử vong. Khi đó người dân nghe thấy tiếng động ở khu vực tầng 25 của tòa chung cư.
Diễn biến sau đó, người dân thấy một phụ nữ bất động dưới sảnh trung cư đã tử vong.
Nhận được tin báo của người dân, lực lượng chức năng đã phong tỏa hiện trường, tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Một lãnh đạo công an quận Hà Đông xác nhận vụ việc nêu trên và cho biết.
Người phụ nữ rơi từ trung cư xuống là công dân trên địa bàn, 46 tuổi.
Ngày 2 tháng 4, Công an quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ đang phối hợp cơ quan chức năng điều tra vụ tai nạn giao thông khiến hai anh em thương vong.
Theo đó, khoảng 20 h 25 phút ngày 1 tháng 4, TTD, 19 tuổi, điều khiển xe máy chở TNT, 11 tuổi, cùng ngụ phường An Khánh, quận Ninh Kiều.
Lưu thông bên trái phần đường hẻm 91 cũ theo hướng từ đường Võ Văn Kiệt đến đường Cách mạng Tháng 8, đoạn qua phường Long Hòa, quận Bình Thủy.
Khi đến đoạn cách vòng xoay Võ Văn Kiệt khoảng 300 m.
Đê tông vào những khối bê tông, hào kỹ thuật dùng để đặt hệ thống cáp điện bên lề đường.
Cú va chạm khiến cả hai ngã xuống đường, chiếc xe máy biến dạng.
T ngồi sau tử vong tại chỗ, D bị thương nặng được đưa đi cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Sáng ngày 2 tháng 4 năm 2024, Ủy ban Nhân dân quận 8 thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp cùng Ủy ban Mặt trận.
Hội Liên hiệp Phụ nữ, quận đoàn, Ban trị sự Giáo hội Phật giáo, Hội Chữ thập đỏ.
Ban bảo trợ Hội chữ thập đỏ quận 8 hỗ trợ các hộ dân bị ảnh hưởng bởi vụ cháy lớn trong đêm 1 tháng 4 ven kênh Tàu Hủ.
Tổng số tiền hỗ trợ bước đầu là 198 triệu đồng.
Theo trang thông tin Ủy ban Nhân dân quận 8, các ban ngành đoàn thể tại địa phương đã nhanh chóng thăm hỏi, hỗ trợ bước đầu.
Cho các hộ dân trong vụ cháy ven kênh Tàu Hủ tại phường 2, quận 8, tp hcm với số tiền gần 200 triệu đồng.
Cụ thể, hỗ trợ cho 3 hộ bị cháy tiền mặt là 41 triệu đồng một hộ và hai phần nhu yếu phẩm trị giá 500.000 đồng.
Sáu hộ bị ảnh hưởng được hỗ trợ 11 triệu đồng một hộ và hai phần nhu yếu phẩm.
Bên cạnh đó, ngay trong đêm 1 tháng 4, Ủy ban nhân dân phường 2 cùng các ban ngành đoàn thể đã bố trí chỗ ở tạm thời.
Và thực phẩm cho 6 hộ với 21 nhân khẩu trong thời gian khắc phục thiệt hại do vụ cháy gây ra.
Ngày 2 tháng 4, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch thành phố Cần Thơ.
Tổ chức họp thông tin lễ hội bánh dân gian Nam Bộ lần thứ 11 năm 2024.
Điểm nhấn của lễ hội năm nay là các nghệ nhân sẽ làm bánh xèo đường kính 3 mét, được xem là lớn nhất từ trước đến nay.
Lễ hội bánh dân gian Nam Bộ lần thứ 11 năm 2024, chủ đề Đậm đà hương vị phương Nam.
Sẽ diễn ra từ ngày 17 đến ngày 21 tháng 4 tại quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ.
Lễ hội thu hút 250 gian hàng bánh dân gian, ẩm thực đặc sản vùng miền.
Tại lễ hội còn các hoạt động như hội thi.
Bánh dân gian, trưng bày và trình diễn cách làm bánh, giới thiệu và trình diễn nghề làm bánh tráng Thuận Hưng.
Đặc biệt, lần đầu tiên các nghệ nhân ở Cần Thơ sẽ trình diễn bánh xèo đường kính 3 mét.
Được xem lớn nhất từ trước đến nay.
Theo ban tổ chức, để đổ bánh xèo đường kính 3 mét cần đến 14 người thợ.
Sáng ngày 2 tháng 4, tại khu di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia Thành Bản Phủ, xã Nong Hẹt.
Ubnd huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên đã tổ chức khai mạc lễ hội Thành Bản Phủ năm 2024.
Dự lễ khai mạc có ông Trần Quốc Cường, Bí thư Tỉnh ủy Điện Biên, đoàn đại biểu các huyện.
Phôn Thong, tỉnh Luông Pha Bang, Mường Mày, tỉnh Phong Sa Ly Lào và đại biểu của nhiều tỉnh thành phố.
Như Hà Nội, Hòa Bình, Thái Nguyên, Phú Thọ, Sơn La, Ninh Bình, Bắc Giang, Quảng Bình.
Lễ hội Thành Bản Phủ được tổ chức hàng năm vào ngày 24, 25 tháng 2 âm lịch.
Để tưởng nhớ thủ lĩnh Hoàng Công Chất và tướng Ngải, tướng Khanh cùng nhân dân các dân tộc Mường Thanh.
Chiến đấu anh dũng, đánh tan giặc phẻ, bảo vệ bản Mường trong khu di tích cấp quốc gia thành Bản Phủ.
Năm nay, sự kiện đánh dấu mốc kỷ niệm 270 năm chiến thắng của nghĩa quân Hoàng Công Chất.
Giải phóng Mường Thanh 1754-2024, đồng thời cũng là hoạt động hướng đến kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Tướng quân Hoàng Công Chất có tên thật là Hoàng Công Thư, quê ở huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Năm 1748, nghĩa quân của tướng quân Hoàng Công Chất cùng tướng Ngải, tướng Khanh là hai thủ lĩnh người dân tộc Thái ở Điện Biên.
Lãnh đạo nhân dân các dân tộc đánh đuổi giặc phẻ, giải phóng Mường Thanh, Điện Biên vào tháng 5 năm một nghìn.
Để có căn cứ hoạt động lâu dài, Hoàng Công Chất đã cho xây dựng thành bản phủ.
Từ đó căn cứ hoạt động của nghĩa quân đã phát triển ra khắp 10 châu của phủ An Tây.
Phía Bắc giáp biên giới Trung Quốc, phía Nam mở rộng xuống Hòa Bình, Ninh Bình, Thanh Hóa.
cuộc khởi nghĩa do hoàng công chất lãnh đạo kéo dài suốt ba mươi năm một nghìn bảy trăm ba mươi chín một nghìn bảy trăm sáu mươi chín
Hoàng Công Chất đã tập hợp nhân dân các dân tộc vùng Hưng Hóa Tây Bắc thành một khối thống nhất.
Xây dựng mối tình đoàn kết ngược xuôi để cùng nhau đánh giặc giữ nước, bảo vệ núi rừng vùng biên cương Tổ quốc.
Lễ hội thành Bản Phủ gồm hai phần, phần lễ và phần hội.
Phần lễ được bắt đầu bằng nghi thức rước kiệu, múa rồng, đọc chúc văn tưởng nhớ Hoàng Công Chất, dâng hương và nghi thức tế lễ.
Phần hội là các hoạt động trong khuôn khổ Ngày hội văn hóa, thể thao và du lịch các dân tộc huyện Điện Biên lần thứ 10.
Ông Bùi Hải Bình, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Điện Biên cho biết.
Lễ hội Thành Bản Phủ là hoạt động tín ngưỡng với các nghi thức văn hóa dân gian được gìn giữ lâu đời.
Nhằm duy trì và phát huy tinh hoa văn hóa của các dân tộc trên địa bàn huyện Điện Biên.
Là dịp để nhân dân các dân tộc trên địa bàn trong và ngoài huyện giao lưu, học hỏi lẫn nhau.
Là cơ hội để huyện quảng bá, tôn vinh những bản sắc văn hóa văn nghệ dân gian.
Và tiềm năng thu hút phát triển du lịch của huyện cũng như của tỉnh Điện Biên.
Thưa quý vị, tuyến đường qua đèo Prenn mới nâng cấp mở rộng.
Tuy đường lưu thông rất đẹp nhưng còn nhiều vách núi cao không có ta luy, tiềm ẩn nguy cơ sạt lở trong mùa mưa.
Đèo Pren dài 7,4 km từ cao tốc Liên Khương lên thành phố Đà Lạt vừa được nâng cấp mở rộng.
Với số vốn 553 tỷ đồng và lưu thông toàn tuyến trước Tết Nguyên đán năm 2024.
Toàn tuyến được mở rộng gấp đôi với 4 làn xe.
Sau khi hoàn thành, đây là tuyến đường quan trọng nhất để lên Đà Lạt.
Đa số các tuyến xe khách từ các huyện, tỉnh thành phía Nam lưu thông theo cung đèo này lên thành phố ngàn hoa.
Chủ đầu tư là Ban Quản lý Dự án Giao thông tỉnh Lâm Đồng.
Đơn vị thi công là tập đoàn Đèo Cả.
Đơn vị tư vấn thiết kế là công ty cổ phần tư vấn xây dựng A to Z.
Tuy nhiên trên toàn tuyến vẫn còn rất nhiều đoạn vách núi cao hàng chục mét, sừng sững bên cạnh con đường mới.
Nhiều đoạn tại khu vực đầu đèo gần Đà Lạt được xây ta luy ngăn sạt lở.
Ở những vị trí mà chân núi gần như bị đào sâu.
Phần đất và cây thông phía trên gần như bị đứt chân, tạo cảm giác có thể sạt lở bất cứ lúc nào.
Các đoạn khác từ khu vực giữa đèo hướng về Liên Khương là vách núi đá cao hàng chục mét.
Bên trong các vách núi đất đá có rất nhiều đá tảng nằm hướng ra phía đường lưu thông.
Sau hơn 2 tháng lưu thông toàn tuyến, những vách núi đá vẫn không được gia cố gì thêm.
Thành phố Đà Lạt vừa vào mùa mưa.
Ngày 1 tháng 4 mới là cơn mưa lớn thứ hai trong mùa mưa năm 2024.
Nhưng trên đèo Bren đã xảy ra một vụ sạt lở đất đá xuống đường.
Đoạn gần cầu Datanla gây ảnh hưởng tuyến giao thông huyết mạch của Đà Lạt.
Một số vị trí của đèo có những hòn đá to hơn nắm tay người.
Rơi lăn lóc từ phía trên vách núi xuống mương thu nước sát đường.
Ubnd tỉnh Lâm Đồng cũng như Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt mới đây đã chỉ đạo các đơn vị liên quan.
Triển khai các giải pháp phủ xanh, trồng cỏ, các loại cây hoa dây leo phù hợp.
Mang tính đặc trưng của Đà Lạt để tạo cảnh quan, điểm nhấn cho tuyến đèo quan trọng này.
Trong đó loại cây ưu tiên là cây không ngã đổ gây mất an toàn giao thông.
Bảo vệ đất, phòng sạt lở trên đèo Pren mới. Những thông tin vừa rồi.